Có thể thấy rằng tình hình dịch bệnh ở nước ta đang ngày càng diễn biến hết sức phức tạp.
Khi mỗi ngày đều ghi nhận con số trên 60.000 ca mắc.
Trước thực trạng đó, con số khiến nhiều người giật mình là cả nước hiện có gần 3 triệu.
Trên tổng số 17 triệu học sinh, các cấp từ mầm non đến trung học phổ thông.
Phải dừng học trực tiếp vì covid.
Với khối mầm non, 48 địa phương cho trẻ đến trường học trực tiếp.
Còn hơn 1,45 triệu trẻ ở 15 tỉnh thành phố phải dừng đến trường, chiếm 44,6.
Các địa phương dừng dạy trực tiếp bậc mầm non: Hà Nội, Đà Nẵng.
Trừ hai quận Thanh Khê và Sơn Trà, Tiền Giang, trẻ dưới 5 tuổi chưa đến trường.
Bạc Liêu, trẻ dưới 5 tuổi chưa đến trường. An Giang, Phú Yên, Lào Cai, Tuyên Quang.
Đắk Nông, Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Quảng Ninh, Hưng Yên, Hà Nam, Đắk Lắc, thành phố Buôn Mê Thuột.
Khối tiểu học, 12 tỉnh thành phố đang tạm đóng cửa trường học.
Tương đương gần 800.000 học sinh phải dừng học trực tiếp.
Các địa phương gồm An Giang khối lớp 1 2, Tiền Giang khối lớp 3 4, Hà Nội 12 quận nội thành.
Đắk Lắc, Buôn Mê Thuột, Lào Cai, Tuyên Quang, Hưng Yên, Đắk Nông, Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Quảng Ninh, Hà Nam.
Khối trung học cơ sở, 4 tỉnh thành phố dừng học trực tiếp: Bà Rịa Vũng Tàu, huyện Côn Đảo, Phú Thọ, Lào Cai, Vĩnh Phúc.
Riêng Hà Nội, khối lớp 6 của 12 quận nội thành, tương đương hơn 500.000 học sinh nghỉ ở nhà, chiếm 12,94%.
Khối trung học phổ thông, hai tỉnh thành phố dừng học trực tiếp, Bà Rịa Vũng Tàu, huyện Côn Đảo, Lào Cai, tương đương gần 250.000 học sinh nghỉ.
Có thể thấy, việc mỗi ngày ca mắc COVID-19 đều ghi nhận trên 60.000 ca, cùng với việc phủ vaccine ở trẻ em chưa được rộng rãi.
Nên các tỉnh trên cả nước còn e ngại cho học sinh đến trường.
Để thích ứng an toàn, kiểm soát dịch hiệu quả trong trường học.
Khi tổ chức dạy học trực tiếp, các tỉnh hầu hết đã điều chỉnh phương án phòng chống dịch trong trường học.
Phù hợp với tình hình thực tế và diễn biến dịch đang xảy ra, chủ động thích ứng nhưng không chủ quan lơ là, buông lỏng quản lý.